Đến tuần này, mời quý vị và các bạn cùng khám phá thị trấn cổ kính Vigan của Philippines, nơi.
Được ví như linh hồn Tây Ban Nha giữa lòng xứ sở vạn đảo. Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình.
Kết nối ASEAN của truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị, chiều ngày 19 tháng 3 tại Hà Nội, nhóm phụ nữ cộng đồng ASEAN đã có buổi gặp mặt với chủ đề Góc nhìn của.
Chiều ngày 19 tháng 3 tại Hà Nội, nhóm phụ nữ cộng đồng ASEAN đã có buổi gặp mặt với chủ đề.
Góc nhìn của phụ nữ về ngoại giao trong thế giới số.
Sự kiện này là cuộc trao đổi giữa các diễn giả là các nữ đại sứ kỳ cựu.
Trong đó có hai nữ đại sứ khu vực ASEAN, đại sứ Nguyễn Nguyệt Nga, đại sứ Singapore Catherine Gong.
Đây là cuộc gặp mặt và trao đổi không chính thức để các nữ đại sứ và nữ cán bộ ngoại giao cùng ngồi lại.
Và bàn luận về vai trò, nhiệm vụ và những phẩm chất tốt đẹp của người phụ nữ.
Cùng những thách thức thời cơ của cán bộ nữ ngoại giao trong thời đại số.
Đây là sáng kiến của Việt Nam đưa ra.
Qua cuộc trao đổi này, Đại sứ Nguyễn Nguyệt Nga cho rằng các nhà ngoại giao nữ.
Dù kinh nghiệm nhiều hay ít đều thấy nhu cầu duy trì, phát huy lợi thế của phụ nữ nói chung.
Là sự duyên dáng và nhân hậu của phụ nữ, đem lại một luồng gió mới cho ngành ngoại giao.
Đến thủ đô Bangkok của Thái Lan những ngày này, hẳn nhiều người sẽ ngạc nhiên bởi hình ảnh.
Những chú báo quý hiếm xuất hiện trên nhiều bức tường.
Đây là hoạt động của các nghệ sĩ vẽ tranh tường của Thái Lan nhằm kêu gọi bảo vệ động vật.
Sau khi hiện tượng săn bắt loại thú quý hiếm này bị phát hiện tại nước này.
Họ muốn kêu gọi nâng cao ý thức cộng đồng trong công tác bảo vệ động vật hoang dã.
Sau khi một vụ săn bắt thú quý hiếm trong khu vực bảo tồn bị phát giác mới đây.
Các nghệ sĩ tranh tường tại Bangkok dự định sẽ truyền bá kế hoạch này trên mạng.
Và nhân rộng nó ra trên toàn quốc.
Với dân số khoảng 260 triệu người, Indonesia là một trong những thị trường dược phẩm phát triển nhanh nhất trên thế giới.
Với chủ trương tăng cường và bảo vệ sức khỏe người dân, Bộ Y tế của nước này cũng đã thực hiện.
Nhiều chương trình quốc gia, trong đó có những quy định chặt chẽ về quy trình phân phối thuốc chữa bệnh.
Như việc người dân mua thuốc phải có đơn của bác sĩ.
Bên cạnh đó, Bộ Y tế Indonesia cũng đưa ra quy định đối với các loại thuốc có thể được bán tự do.
Mà không cần đơn thuốc của bác sĩ kê, nhưng phải đáp ứng các tiêu chí như không được dùng cho phụ nữ có thai.
Và trẻ em hay sử dụng đối với các bệnh phổ biến tại Indonesia.
Thực tế là nếu sử dụng kháng sinh không đúng cách sẽ gây những ảnh hưởng tiêu cực.
Vì vậy, chúng tôi đã đưa ra những hướng dẫn và cả sự cấp phép quy định về việc này.
Chúng tôi vừa tiến hành điều tra việc sử dụng và tình trạng kháng sinh tại 17 bệnh viện.
Tỷ lệ kháng thuốc còn cao do việc sử dụng không đúng.
Kế tiếp là chương trình kiểm soát kháng sinh, được coi là một trong những tiêu chí đánh giá chất lượng bệnh viện.
Nếu con tôi ốm, tôi phải đưa đi khám bác sĩ và khi có đơn thuốc của bác sĩ, tôi mới có thể mua thuốc.
Tại hiệu thuốc này nếu như đó là thuốc kháng sinh.
Mục đích của việc bán thuốc theo toa nhằm ngăn chặn sự lan rộng của ma túy bất hợp pháp.
Và lạm dụng ma túy, đồng thời hạn chế tình trạng kháng thuốc tại Indonesia.
Trái đất đang ngày càng nóng lên theo thời gian, kéo theo đó là sự biến đổi khí hậu ngày càng lớn.
Đã làm cho môi trường sống của chúng ta bị hủy hoại vô cùng nghiêm trọng.
Sự ô nhiễm từ các khí thải của các phương tiện ô tô xe máy đã làm cho nhiều thành phố bị ô nhiễm.
Ở mức đáng báo động.
Hiện nay, nhiều quốc gia trong khu vực Đông Nam Á như Myanmar, Singapore, Malaysia.
Đã đưa ra những quy định giúp giảm sự ô nhiễm trong thành phố, đó là cấm xe máy đi trong thành phố.
Đường phố Yangon, Myanmar mặc dù không được đầu tư nhưng rất thông thoáng, sạch sẽ.
Những con đường có bốn làn xe chạy rộng rãi.
Ô tô riêng, taxi và xe buýt là phương tiện đi lại chủ yếu của người dân Yangon.
Nhằm phát triển ngành du lịch, đồng thời kéo giảm mật độ xe lưu thông trên đường phố.
Chính quyền Yangon đã quyết định cấm toàn bộ xe máy lưu thông trong nội thành.
Kể từ đây, các phương tiện giao thông quanh thành phố Yangon đã thay đổi đáng kể.
Khi ô tô giá rẻ được nhập ồ ạt và được sử dụng trên đường phố.
Những du khách nước ngoài đến đây chắc chắn sẽ phải giật mình bởi tỷ lệ ô tô sử dụng tại đây.
Khi Myanmar mới chỉ được mở cửa trở lại sau thời gian dài biến động chính trị.
Tôi cho rằng những cố gắng của chính phủ là nhằm thay đổi bộ mặt của thành phố Yangon.
Cũng như giải quyết tình trạng ủn tắc giao thông.
Đây là xu hướng phát triển tất yếu của một thành phố dự kiến là trung tâm kinh tế xã hội của đất nước sau này.
Tất nhiên quá trình này của chính phủ còn gặp nhiều khó khăn.
Khi lượng xe hơi nhập khẩu ồ ạt khiến tình trạng ùn tắc giao thông xảy ra.
Hơn nữa, do thu nhập của người dân còn thấp.
Nên mặc dù giá ô tô rẻ hơn nhưng vẫn ngoài tầm với của nhiều hộ gia đình.
Rất nhiều trường hợp chống lệnh cấm đi xe máy ở Yangon diễn ra.
Nhất là tầng lớp những người lao động nghèo chạy xe ôm để kiếm thêm thu nhập trước nhu cầu đi lại lớn của người dân.
Trước tình hình này, cảnh sát Yangon cũng đã tăng cường mức phạt cho hành vi vi phạm.
Cũng như siết chặt quản lý giao thông trong thành phố.
Cũng có lúc chính quyền Yangon nghĩ tới việc mở cửa cho xe máy trở lại.
Tuy nhiên, ý tưởng này đối mặt với chỉ trích kịch liệt từ nhiều chuyên gia.
Phương án cho phép xe máy quay trở lại đường phố sẽ biến đường phố Yangon thành thảm họa.
Xe máy sẽ gây thêm ô nhiễm và không hề giúp giảm tắc nghẽn.
Không phục vụ kế hoạch phát triển phương tiện công cộng.
Thực tế hiện nay, chính quyền Yangon nói riêng và chính phủ Myanmar nói chung.
Đang nỗ lực để cải thiện hệ thống giao thông công cộng.
Với xe buýt, phương tiện vận tải phục vụ một nửa hoạt động đi lại của người dân Yangon.
Năm nay chính quyền thành phố đang nỗ lực cải cách hệ thống xe buýt.
Muốn hầu hết do tư nhân quản lý.
Trong đó họ dự định đưa hệ thống tính vé xe buýt chính xác hơn vào hoạt động.
Tạo kết nối tổng thể giữa hệ thống xe buýt nhanh BRT với hệ thống đường sắt đô thị.
Hệ thống buýt nhanh sẽ mang tới cho người dân Yangon.
Một hệ thống giao thông hiện đại ngang ngửa với các thành phố châu Á khác.
Quan trọng là người dân tuân theo kỷ luật.
Và chính phủ phải có những biện pháp đối với những người vi phạm.
Sắp tới, chính phủ Myanmar tiếp tục cho xây dựng thêm nhiều tuyến đường.
Mở rộng các tuyến đường cũ, xây cầu vượt, các trạm xe buýt nhanh để cải thiện tình hình.
Bất chấp nhiều thử thách, chính phủ Myanmar vẫn tin tưởng vào lộ trình mình đặt ra.
Và từ chối dỡ bỏ lệnh cấm xe máy đã ban hành từ năm 2007.
Thực tế trong khu vực Đông Nam Á, không chỉ có Myanmar mà còn có Singapore và Indonesia.
Cũng đã áp dụng lệnh cấm xe máy trong những năm gần đây.
Trong đó có thủ đô Jakarta của Indonesia.
Jakarta là nơi nổi tiếng với mật độ xe máy dày đặc và tỷ lệ tử vong cao do tai nạn xe máy.
Sự gia tăng mạnh mẽ của số lượng xe máy không cân đối với sự gia tăng diện tích đường phố.
Vì thế bắt đầu từ tháng 2 năm 2015, sau một tháng thử nghiệm, Jakarta đã áp dụng lệnh cấm xe máy.
Tuy nhiên, lệnh cấm chỉ áp dụng ở một số khu vực và tuyến đường ở trung tâm thành phố.
Những nơi có hệ thống giao thông công cộng hiệu quả.
Mặc dù lệnh cấm được dựa trên luật pháp hiện hành.
Nhưng Jakarta vẫn phải đưa ra một điều luật mới cho phép phạt những người vi phạm lệnh cấm.
Trong một tháng thử nghiệm, xe máy bị bắt chỉ bị cảnh cáo.
Nhưng khi lệnh cấm có hiệu lực pháp lý, những người vi phạm đều bị phạt tiền.
Thưa quý vị, xe máy thực sự đang là phương tiện giao thông cốt yếu của hầu hết người dân Việt Nam.
Thế nhưng nó lại là một trong những nguyên nhân gây ra ùn tắc giao thông tại các thành phố lớn.
Chính vì thế, Hà Nội đã định hướng đến năm 2025 sẽ dừng hoạt động xe máy cá nhân trong nội đô.
Thế nhưng đề xuất này của Hà Nội đã và đang gây ra nhiều tranh cãi trong việc quy hoạch đô thị.
hà nội đang đưa ra một lệnh cấm giao thông của hầu hết người dân việt nam
Đứng trước nguy cơ ùn tắc giao thông lớn với phương tiện giao thông cá nhân tăng nhanh.
Hiện nay chúng ta có khoảng 500.000 ô tô và hơn 5 triệu xe máy.
Với tốc độ tăng bình quân 10% một năm như hiện nay, đến năm 2025 sẽ có khoảng 11 triệu xe máy.
Để giảm ùn tắc giao thông, Hà Nội đang có chủ trương hạn chế các phương tiện cá nhân.
Mà cụ thể là cấm xe máy vào năm 2025.

và cụ thể là cấm xe máy vào năm hai nghìn hai mươi năm sẽ có khoảng mười năm triệu xe máy
Hà Nội quyết tâm đưa ra lộ trình hành động và xác định thời gian là 10 năm để hạn chế dần.
Và tiến tới cấm phương tiện xe máy phải bảo đảm các điều kiện nhu cầu đi lại của người dân là tối ưu.
Tức là phải có các phương tiện vận tải hành khách công cộng vận tải bổ sung tương ứng.
Vì cái ý tưởng gọi là cấm xe máy thì nó có từ lâu rồi.
Thế nhưng vấn đề đặt ra như này này, cái chủ trương này của Hà Nội Thành ủy đã nêu ra trong cuộc họp vừa rồi.
Thì thấy rằng cũng thấy hợp lý nhưng mà chưa.
Thấy rõ là cấm ở đâu.
Chỉ nói cấm nội đô, nội đô từ đâu đâu gọi là nội đô.
Bây giờ ai xác định nội đô bây giờ ở đâu nào?
Trước nội đô cũ thì có rồi, nội đô mới này, thành phố mới mà.
Thì bây giờ đồ đâu là một.
Thế là cấm ở đâu là một.
Cấm trong phạm vi nào và cấm trong thời gian nào.
Theo quy hoạch, đến năm 2025, Hà Nội sẽ cơ bản đầu tư được hạ tầng khung.
Gồm các tuyến đường vành đai 1, 2, 3, 4, 5, các tuyến xuyên tâm.
Công cộng vận tải lớn là 8 tuyến đường sắt đô thị.
Đề án cũng xác định bốn nguyên tắc chính.
Trong đó các giải pháp đưa ra không nhằm hạn chế việc sở hữu phương tiện cá nhân.
Và chỉ hạn chế việc gia tăng phương tiện tham gia giao thông.
Tại khu vực hạ tầng giao thông chưa bảo đảm.
Chứ không phải cấm nhân dân mua xe.
Cái tập trung số 1 mà theo tôi là phải làm sao vẫn phải đảm bảo cung cấp dẫn đầu.
Khi mà anh cung cấp đồng, anh cấm, anh hạn chế tuyến đường cho xe máy đi.
Rất thuận tiện, hay xe ô tô cá nhân rất thuận tiện.
Thế có danh rồi sao không đi?
Và nếu mà anh chưa đáp ứng được vận tải công cộng.
Thì từ vấn đề và cấm xe máy nó có thể ổn định xã hội có thể.
Có vấn đề thì vì xe máy nó là thông dụng của mọi người.
Ai cũng phải đi.
Con người nhu cầu sinh ra của con người phải đi chứ.
Đi bằng cái gì bây giờ anh phải trả lời câu hỏi.
Anh cấm cũng được nhưng cấm người ta sẽ đi bằng cái gì?
Đấy là cái mà hết sức quan trọng.
Bởi vậy anh phải phát triển đẩy nhanh cái đầu tư xây dựng tuyến đường sắt trên cao.
Vì trên 1 triệu dân rồi, 7, 8 triệu dân rồi.
Hai, phát triển mạnh vận tải công cộng.
Theo quyết định của Thủ tướng Chính phủ phê duyệt thì đến năm 2020.
Phương tiện vận tải hành khách công cộng phải đáp ứng 20% nhu cầu của người dân.
Đến năm 2025 thì phải đáp ứng 35% đến 40% nhu cầu đi lại của người dân.
Mặc dù tình trạng tắc đường vì lượng xe máy quá lớn tại Hà Nội nói riêng.
Và các đô thị lớn trong khu vực Đông Nam Á là một vấn đề đang rất cần giải pháp.
Tuy nhiên, trong lộ trình cấm xe máy cũng cần có cơ sở khoa học và định hướng rõ ràng.
Việc cấm xe máy cần phải song hành với việc phát triển các phương tiện giao thông công cộng thay thế.
Hay nói cách khác, việc cấm xe máy không thể thực hiện trong một sớm một chiều mà phải có một lộ trình lâu dài.
Trong phần điểm đến tuần này, mời quý vị và các bạn cùng khám phá thị trấn cổ kính Vigan của Philippines.
Nơi được ví như linh hồn Tây Ban Nha giữa lòng xứ sở vạn đảo.
Đặc điểm nổi trội khiến du khách luôn nhớ về Vigan là sự pha trộn hài hòa giữa những đường nét cổ kính và hiện đại.
Sự giao thoa kinh tế giữa văn hóa, kiến trúc châu Âu và châu Á mạnh mẽ.
Góp phần khắc họa nên vẻ đẹp độc đáo nhất của một thành phố thuộc địa của Tây Ban Nha tại châu Á.
Thuộc địa phận tỉnh Ilocos Sur, bờ tây đảo Luzon và hướng về phía Biển Đông.
Thị trấn cổ Vigan đã tồn tại hơn 400 năm.
Nơi đây toát lên vẻ kiêu hãnh, oai hùng, vừa là chứng nhân lịch sử.
Chứng kiến sự thay da đổi thịt của xứ Vạn Đảo trong suốt thời gian chịu ách đô hộ.
Wiegand đã chứng kiến toàn bộ sự tàn khốc và ác liệt của năm bom đạn trong chiến tranh.
Do vậy mà thị trấn này vẫn giữ được gần như vẹn nguyên những hồi ức lịch sử dân tộc hào hùng.
Cùng với nét kiến trúc cổ xưa kinh điển.
Xưa kia, Vigan từng bị đội quân Tây Ban Nha chiếm đóng trong một thời gian dài.
Do đó mà nhiều đặc điểm về văn hóa và kiến trúc nơi đây cũng chịu nhiều ảnh hưởng sâu sắc.
Trải qua cuộc chiến thế giới thứ hai.
Thị trấn cổ vẫn bảo tồn được gần như nguyên vẹn phong cách kiến trúc cũ.
Đến nơi đây, bạn sẽ nhanh chóng nhận ra kiến trúc truyền thống Á Đông và kiến trúc Tây Ban Nha.
Phảng phất ở các công trình tiêu biểu của Vigan như nhà thờ Công giáo.
Cung điện Đức Tổng Giám mục, nhà thờ Saint Paul.
Kèm theo đó là những con đường lát đá uốn lượn mang hơi hướng kiến trúc châu Âu.
Khiến vegan trở nên khác biệt và quyến rũ.
Bên cạnh đó thì bên trong thị trấn có hiển hiện cả những ngôi nhà cổ.
Theo phong cách kiến trúc của các nước châu Á như mái ngói nghiêng nghiêng.
Có độ dốc, những con ngõ nhỏ giản dị.
Sự hài hòa cùng với vẻ đẹp độc đáo này đã tạo cho thị trấn Vigan.
Một sức quyến rũ, thu hút mạnh mẽ với du khách.
Bên cạnh những bãi biển trong xanh dưới nắng vàng, trải dài theo bờ cát trắng xinh.
Vùng đất nơi đây còn được biết đến như một nơi nghỉ dưỡng lý tưởng.
Sự kết hợp tinh tế từ bản sắc văn hóa độc đáo lưu truyền qua nhiều thế hệ.
Đã góp phần tạo nên một bộ mặt Vigan kiêu hùng với những dấu ấn lịch sử oanh liệt.
Một lý do nữa khiến du khách luôn cảm thấy hào hứng về Vigan mà không chán.
Là những câu chuyện xung quanh phố cổ.
Sự trường tồn bất diệt của Vigan là do tình yêu mãnh liệt của một người đàn ông Nhật Bản.
Dành cho cô gái vegan.
Thời chiến, theo đúng kế hoạch thì khi quân đội Nhật rời khỏi sẽ hỏa thiêu toàn bộ thị trấn.
Để quân đội Mỹ không có cơ hội tận dụng thứ gì ở đây.
Nhưng một vị tướng lĩnh của Nhật có vợ là người vegan.
Đã đứng ra làm hiệp ước với linh mục giáo xứ, bỏ qua cho thành phố này.
Có thể vị tướng người Nhật không còn sống.
Nhưng tình yêu vĩnh cửu mà ông dành cho gia đình mình thì mãi mãi trường tồn với thời gian.
Cũng như đã cứu sống thị trấn khỏi bàn tay tử thần.
Nhịp sống tại thị trấn cổ Vigan yên ắng và tĩnh lặng.
Sáng sớm, phố vắng người, du khách có thể lang thang ngắm nhìn các ngóc ngách của thành phố.
Vigan nổi tiếng với những đường phố dài sỏi, đá cuội.
Và những ô cửa sổ làm bằng vỏ sò lấp lánh.
Với vẻ đẹp hiện đại nhưng vẫn hoài cổ.
Vigan đã được UNESCO công nhận là di sản văn hóa thế giới.